Trong một diễn biến đáng chú ý khác, Liên minh châu EU và Đức đã thúc giục chính phủ Ba Lan.
Làm rõ những thông tin về vụ bê bối gian lận thị thực nghiêm trọng.
Vụ việc xảy ra trong bối cảnh căng thẳng nội bộ EU gia tăng xoay quanh vấn đề di cư.
Trước đó, truyền thông Ba Lan đưa tin về một hệ thống phát hành thị thực Schengen cho người Trung Đông và châu Phi.
Để đổi lại các khoản hối lộ, trong đó có sự dính líu các lãnh sự quán Ba Lan và một số công ty ở các nước liên quan.
Do vậy, Ủy ban châu Âu EC đã yêu cầu Warsaw trong vòng 2 tuần phải làm rõ thông tin nêu trên.
Bộ trưởng Nội vụ Đức đã điện đàm với người đồng cấp Ba Lan.
Đồng thời yêu cầu phái đoàn ngoại giao Warsaw ở Berlin tới để làm việc về vấn đề này.
Tuy nhiên, phía Ba Lan đã bác bỏ những thông tin được cho là vô lý liên quan đến mức độ của vụ bê bối gian lận thị thực tại Bộ Ngoại giao nước này.
Hồi tuần trước, cơ quan công tố Ba Lan cho biết 7 người đã bị bắt giữ liên quan đến vụ bê bối cấp thị thực phi pháp.
Một thứ trưởng ngoại giao Ba Lan đã từ chức, được cho là có liên quan đến vụ bê bối này. Now supply the European Commission with up-to-date.